Học sinh có hoàn cảnh khó khăn, học sinh là con các đối tượng chính sách, học sinh khuyết tật, bảo đảm cho các em được hưởng đầy đủ chế độ chính sách ưu đãi của Đảng, Nhà nước, vận động các nhà hảo tâm, các cơ quan doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh hỗ trợ cho học sinh nghèo, tạo điều kiện cho các em được bước tiếp đến trường trong năm học mới, góp phần hạn chế đến mức thấp nhất số học sinh bỏ học vì lý do gia đình nghèo khó, không đủ điều kiện đến trường.
Tốt nghiệp trung học cơ sở vào lớp 10 trung học phổ thông, trong đó hệ công lập đạt 74,4%, hệ tư thục đạt 1,06%, hệ giáo dục thường xuyên đạt 8.
Năm học 2016-2017 là năm học đầu tiên thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Nghệ An lần thứ 18. Trong năm học này, Nghệ An có 1.575 trường học.
Và tổng số 765.227 học sinh. Chào mừng năm học mới, đoàn lãnh đạo của tỉnh do đồng chí Trong.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy dẫn đầu chia thành 17 đoàn để về dự lễ khai giảng với thầy cô giáo và học sinh.
Ở tất cả các vùng miền. Năm nay, mục tiêu chính của ngành giáo dục tỉnh Nghệ An là phát huy kết quả.
Năm học trước tiếp tục giữ ổn định để phát triển bền vững, phát triển quy mô hợp lý, nâng cao chất lượng.
Giáo dục phát triển nguồn nhân lực, đẩy mạnh phong trào thi đua dạy tốt, học tốt.
Cùng với 300.000 học sinh các cấp học trên địa bàn, sáng nay gần 45.000 học sinh ở các xã của.
Huyện ven biển Hà Tĩnh đã nô nức đến trường khai giảng năm học mới, xác định được những khó khăn.
Của các bậc phụ huynh gặp phải nên bước đầu năm học mới, chính quyền các cấp đã tích cực rà soát.
Họp bàn để đưa ra phương án hỗ trợ các hộ dân nằm trong vùng ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển.
Cắt giảm tối đa các khoản đóng góp.
Nhờ đó cơ bản học sinh vùng biển Hà Tĩnh đã tham dự lễ khai giảng và đến lớp đúng kế hoạch.
Đặc biệt, trước, trong lễ khai giảng, nhiều suất quà từ doanh nghiệp, nhà hảo tâm đã kịp thời đến với các em học sinh vùng biển.
Nhằm chia sẻ khó khăn, động viên các em vươn lên trong học tập.
Cùng với học sinh, sinh viên trên cả nước, hơn 433.000 học sinh các cấp ở tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó có học sinh dân tộc thiểu số chiếm khoảng 34.
Đã nô nức đến trường dự lễ khai giảng và bước vào năm học mới.
Để bảo đảm các điều kiện cơ sở vật chất phục vụ dạy và học cho năm học 2016.
Tỉnh Đắk Lắk đã đầu tư 112 tỷ đồng để sửa chữa và xây dựng mới phòng học, phòng bộ môn, thư viện.
Và các phòng chức năng theo điều kiện thực tiễn của địa phương.
Ngoài ra, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh còn được đầu tư 26,5 tỷ đồng.
Mua sắm các thiết bị dạy học và đồ chơi cho các trường mầm non.
Thiết bị dạy học ngoại ngữ đa phương tiện, dạy thể dục thể thao, giáo dục quốc phòng.
Nhờ đó, năm học mới này, cơ sở vật chất, trường lớp trên địa bàn tỉnh đã được cải thiện đáng kể.
Tỷ lệ phòng học kiên cố đạt trên 63% tổng số phòng học toàn tỉnh.
Tại Kon Tum sáng nay, mặc dù thời tiết có mưa, nhưng hơn 148.000 học sinh trên địa bàn tỉnh.
Đã cùng với cả nước nô nức làm lễ khai giảng để chuẩn bị cho năm học mới.
Tỉnh Kon Tum đã trích kinh phí từ ngân sách xây dựng 179 phòng học mới với tổng kinh phí trên 104 tỷ đồng.
Tỉnh đã ban hành văn bản chỉ đạo các đơn vị trực thuộc chủ động phối hợp.
Triển khai thực hiện Nghị định 86 năm 2015 của Chính phủ về miễn giảm học phí.
Hỗ trợ chi phí học tập từ năm học 2015-2016 đến năm học 2016.
Ngành giáo dục và đào tạo Kon Tum tham mưu chính quyền địa phương.
Kêu gọi các tổ chức doanh nghiệp, nhà hảo tâm.
Ủng hộ cho học sinh dân tộc thiểu số nghèo có đủ sách giáo khoa và vở viết phục vụ cho học tập.
Năm học 2016-2017, Hậu Giang huy động gần 167.000 học sinh các cấp học đến trường.
tăng gần mười hai em so với năm học hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Để chuẩn bị tốt cho năm học mới, ngoài việc các huyện, thị, thành phố.
Trong tỉnh đầu tư kịp thời sửa chữa.
Trường lớp học, tỉnh còn vận động xã hội hóa và đầu tư gần 200 tỷ đồng để xây mới.
Nâng cấp sửa chữa cơ sở vật chất ở các điểm trường trên địa bàn.
Nhiệm vụ trọng tâm của ngành trong năm học mới này là tiếp tục đổi mới phương pháp.
Và hình thức tổ chức dạy học, sử dụng hiệu quả cơ sở vật chất, thiết bị dạy học.
Đầu tư xây dựng trường chuẩn quốc gia, tăng cường phát triển hệ thống trường trung học phổ thông chuyên.
Trường chất lượng cao.
Thưa quý vị và các bạn, Cộng hòa Pháp và Việt Nam đã có mối quan hệ hữu nghị mật thiết.
Từ hơn 43 năm qua.
Từ ngày năm đến ngày bảy tháng 9.
Một lần nữa củng cố thêm mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước trong thời gian tới.
Thuộc hai châu lục khác nhau, cách nhau hơn 10 giờ đồng hồ bay.
Việt Nam và Pháp tuy xa cách về địa lý nhưng có nhiều nét tương đồng gần gũi.
Trải qua hơn 43 năm hình thành và phát triển.
Quan hệ hai nước đã đạt được nhiều thành tựu quan trọng.
Đưa hai nước trở thành đối tác chiến lược của nhau.
Thời gian qua, mối quan hệ giữa Pháp Việt Nam đang phát triển tốt đẹp.
Với nhiều dự án được triển khai, nhất là trong các lĩnh vực giáo dục.
Phát triển hạ tầng, hàng không và hợp tác quốc phòng.
Ngày càng có nhiều công dân Pháp sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp Pháp cũng rất tin tưởng khi đầu tư tại Việt Nam.
Chương trình giáo dục.
CFVG được thiết lập trên quan điểm đem đến cho các bạn trẻ Việt Nam.
Những kỹ năng tổ chức quản lý chuyên nghiệp của Pháp và châu Âu.
Hàng năm mang lại cơ hội cho các học viên được du học tại Pháp và các nước châu Âu.
Thông qua chương trình trao đổi sinh viên.
Môi trường học tập tiên tiến đã tạo nền tảng và kỹ năng tốt cho các học viên.
Để họ tự tin tìm việc làm ở các công ty mang tầm quốc tế cũng như giúp phát triển đất nước.
Mối quan hệ giữa hai nước ngày càng tốt đẹp, lan tỏa đến những công dân của cả hai nước.
Điều này đã tạo điều kiện cho nhiều công dân Việt Nam sang học tập và làm việc tại Pháp.
Cũng như nhiều công dân Pháp sinh sống và làm việc tại Việt Nam. Đã gần 20 năm kể từ ngày tôi sinh sống tại Việt Nam, đó là khi tôi đang còn là học viên, đến nay tôi vẫn ở lại Việt Nam.
Nhiều điều như ẩm thực, âm nhạc ở Việt Nam đã thu hút tôi. Hiện nay, quan hệ giữa Việt Nam và Cộng hòa Pháp được đẩy mạnh.
Việt Nam luôn coi Cộng hòa Pháp là đối tác đặc biệt.
Là cửa ngõ của Việt Nam vào châu Âu.
Và Việt Nam cũng là cầu nối xúc tiến quan hệ của Cộng hòa Pháp với khối Đông Nam Á.
Đây là những điều kiện cơ bản để công dân hai nước tăng cường tới sinh sống và làm việc trong thời gian tới.
Nhằm đạt đến tầm cao vì lợi ích của chính phủ và nhân dân mỗi nước.
Chuyển đến với một thông tin đáng chú ý.
Như chúng tôi đã đưa tin, sau nhiều ngày truy lùng, sáng nay Công an huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai cho biết.
Đơn vị đã bắt được nghi can trong vụ thảm sát 4 người.
Xảy ra trên địa bàn vào ngày 9 tháng 8 vừa qua.
Nghi can Tần Láo Lở trong vụ thảm án ở xã Trịnh Tường là người dân tộc ở địa phương.
Thông thạo địa bàn, địa hình rừng núi.
Sau khi gây án đã trốn lên rừng, cộng thêm thời tiết khắc nghiệt.
Do vậy, việc truy tìm, bắt giữ đối tượng gặp rất nhiều khó khăn và nguy hiểm.
Sau khi bị bắt, bước đầu nghi can đã khai nhận toàn bộ hành vi giết hại các nạn nhân.
Tại nhà tẩn ông Nải ở xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát.
Hiện nghi can đã được di lý về phòng tạm giam của Công an tỉnh Lào Cai để phục vụ công tác điều tra.
Ngay sau khi bắt được nghi phạm, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Bát Xát đã khen thưởng.
Và thưởng nóng 20 triệu đồng cho cán bộ chiến sĩ công an huyện Bát Xát.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, với 6 trên 8 huyện, thành phố nghèo.
Xã đặc biệt khó khăn, có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Lai Châu đang là một trong những tỉnh khó khăn nhất của cả nước.
Điều đáng ghi nhận là trong những năm vừa qua, kinh tế xã hội của tỉnh đã có những chuyển biến tích cực.
Từ sự nỗ lực tìm hướng thoát nghèo của các cấp ủy, chính quyền và người dân sở tại.
Nhờ đó, Lai Châu đã mở ra một hướng đi phù hợp.
Đó là xây dựng và phát triển mô hình trang trại vừa và nhỏ, tạo nền tảng để giảm nghèo bền vững.
Và đó là cơ sở để trong nghị quyết số 03 của tỉnh về giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn.
Đề ra chủ trương khuyến khích phát triển những mô hình kinh tế trang trại phù hợp với đặc điểm của từng vùng miền.
Tại tỉnh Lai Châu, việc hình thành nhiều mô hình trang trại vừa và nhỏ trong những năm qua.
đã góp phần nâng cao kinh tế trang trại
Cao hiệu quả đầu tư, khai thác và sử dụng đất trồng, đồi núi trọc, đất hoang hóa, ao, hồ.
Để sản xuất nông lâm ngư nghiệp theo hướng thâm canh, chuyên canh để tạo ra lượng sản phẩm dồi dào.
Gắn với chế biến làm hàng hóa từ nông sản, đồng thời mở hướng làm thương mại và dịch vụ.
Tạo nhiều việc làm cho người lao động.
Mô hình trang trại vừa và nhỏ được nhận định phù hợp để phát triển kinh tế tại địa phương.
Thưa các đồng chí, quý vị và các bạn, với một diện tích chưa đầy 3 ha.
Nhưng trang trại này đã mang lại cho chủ nhân hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Trò chuyện với chúng tôi, ông Phan Đức Vinh cho biết để có được thu nhập vững vàng như vậy.
Gia đình ông đã luôn mang những loại cây mới về trồng tại địa phương nhưng với số lượng không hề nhiều.
Chính vì vậy mà sản phẩm thu hoạch được luôn tiêu thụ hết sau mỗi một mùa.
Ông Vinh còn cho biết thêm, ông có nuôi thêm rất là nhiều những cái loại vật nuôi.
Và để tận dụng những cái sản phẩm dư thừa, những sản phẩm.
đây là trang trại tổng hợp
Trang trại tổng hợp của gia đình ông Hoàng Xuân Vinh, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Chỉ với diện tích gần 3 hectare nhưng mùa nào thức ấy.
Đối với các loại rau màu, lương thực, gia đình ông luôn tìm tòi các loại giống mà địa phương chưa trồng.
Mỗi loại trồng vừa đủ với sức mua của người dân trên địa bàn.
Ông Vinh quan niệm rau và cây lương thực trồng để lấy ngắn nuôi dài, thu nhập chính của trang trại là từ chăn nuôi.
Mỗi năm gia đình ông xuất bán hơn chục con bò thịt, hàng tấn lợn, gà, cá.
Sản xuất theo một chu trình khép kín VARC nên không để lãng phí nguyên liệu chất thải. Thực ra bắt đầu thì nó mình cũng tự mình mày mò gây dựng nên. Bây giờ thì thực ra là có trâu, bò, gà và cây ăn quả, chè. Xem cái chương trình các nhà khoa học nó trả lời cho nhiều người hỏi, mình cũng hỏi một số đôi lần. Thế là mày mò ra thì mình cũng tìm hiểu để mình áp dụng.
Khoa học kỹ thuật của bà con trên VT16 trả lời thôi. Khác với mô hình trang trại nhà ông Vinh, trang trại nhà bà Lò Thị Vân, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Chuyên về chăn nuôi, mỗi năm cho thu nhập trên 50 triệu đồng.
Đây là mô hình trang trại nhỏ với nguồn vốn vay từ ngân hàng chính sách huyện.
Và nằm trong dự án xóa đói giảm nghèo của tỉnh.
Tham gia dự án, gia đình bà Vân được cung cấp giống và tập huấn kỹ thuật chăn nuôi.
Do nuôi nhiều loại con, mỗi loại lại cần một kỹ thuật nuôi riêng.
Nên bước đầu gia đình bà Vân không khỏi lúng túng.
Nhưng có sự hướng dẫn tận tình của cán bộ khuyến nông.
Nên gia đình bà đã từng bước đi vào sản xuất chăn nuôi ổn định, mang lại nguồn thu lớn.
Chúng tôi có vận động chị em phụ nữ chuyển đổi cây trồng vật nuôi.
Vận động chị em là nuôi ếch với số lượng đến đây là đã 11.000 con giống.
Và đã có 10 hộ gia đình tham gia.
Và qua quá trình thực hiện mô hình thì các chị cũng cái mô hình thực hiện nó cũng phát triển tốt.
Và cũng đem lại hiệu quả kinh tế sau này.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Lai Châu có gần 300 trang trại vừa và nhỏ.
Tạo công ăn việc làm cho trên 1.000 lao động.
Doanh thu bình quân mỗi trang trại gần 100 triệu đồng trên năm.
Góp phần quan trọng vào công tác giảm nghèo của tỉnh.
Và quan trọng hơn cả là các trang trại vừa và nhỏ này.
Trở thành mô hình điểm để người dân.
Trong vùng học tập, làm theo và nhân rộng ra.
Dần dần sẽ hình thành nên một loại hình kinh tế trang trại.
Cho hiệu quả kinh tế cao, tạo thêm nguồn lực tại chỗ.
Để hỗ trợ cho kinh tế của Lai Châu phát triển.
Tuy nhiên, xét về quy mô, hiệu quả sản xuất, tốc độ phát triển.
Vẫn chưa tương xứng với tiềm năng, lợi thế của địa phương.
Bên cạnh những hạn chế như trình độ quản lý, kiến thức hoạch toán kinh doanh.
Tư duy thị trường, khả năng xây dựng chiến lược sản xuất, kinh doanh.
Thì thiếu vốn là rào cản lớn nhất đối với loại hình kinh tế này.
Qua tiếp xúc với người dân ấy, thì đối với vốn vay thì chủ yếu là nhân dân thị trấn ấy, nông dân thị trấn ấy, là vay trực tiếp ở các ngân hàng chính sách xã hội và ngân hàng nông nghiệp. Với tối đa là số vốn vay của ngân hàng chính sách xã hội là một hộ nghèo ấy, của người nông dân ấy thì được 50 triệu. Đấy. Thì cũng 50 triệu thì cũng nói thật với chị là 50 triệu đối với người nông dân thì cũng to thật, thế mà về để mà sản xuất về lâu dài ấy.
Thì tôi nghĩ là cái mức này thì cũng vẫn còn thấp.
Để hỗ trợ người dân phát triển kinh tế theo mô hình sản xuất trang trại vừa và nhỏ.
Tỉnh ủy Lai Châu đã ban hành nghị quyết số 03.
Trong đó đề cập về chính sách hỗ trợ tín dụng, khoa học kỹ thuật.
Phục vụ phát triển nông nghiệp nông thôn, mở ra cơ hội cho kinh tế trang trại.
Của tỉnh phát triển, tạo sự đột phá trong lĩnh vực xóa đói giảm nghèo.
Và giảm nghèo bền vững cho đồng bào các dân tộc thiểu số ở Lai Châu.
Trong phần tin quốc tế, hội nghị G20 cam kết đưa kinh tế thế giới trở lại tăng trưởng mạnh.
Chính phủ Anh trình Quốc hội kế hoạch chi tiết tiến trình rời EU.
Hôm nay, hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 tại Hàng Châu, Trung Quốc.
Đã bước sang ngày làm việc thứ hai.
Hội nghị đã đưa ra cam kết mang đà tăng trưởng mạnh quay trở lại với kinh tế thế giới.
Nhưng đồng thời cũng cảnh báo những rủi ro đến với nền kinh tế toàn cầu đang gia tăng.
Theo lịch trình, ngày hôm nay, hội nghị G20 tiếp tục tập trung thảo luận bốn vấn đề chính gồm.
Phát triển phương thức tăng trưởng sáng tạo, quản trị tài chính kinh tế toàn cầu.
Thương mại và đầu tư quốc tế mạnh mẽ.
Năng động và kết nối có hiệu quả cao hơn.
Theo nhiều chuyên gia, thách thức lớn nhất hiện nay trong cải cách cơ cấu nền kinh tế.
Mà nhiều nước đang theo đuổi là những ảnh hưởng bất lợi từ chính tình trạng sản xuất dư thừa.
Nhiều mặt hàng từ Trung Quốc, nhất là ngành thép, tình trạng bảo hộ mậu dịch nổi lên.
Do đó, tiếp tục thúc đẩy tự do hóa thương mại, xây dựng các thiết chế tài chính bền vững.
Công bằng cho tất cả các quốc gia được xem là những mục tiêu hướng đến không chỉ của các quốc gia G20.
Tại hội nghị, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cũng hối thúc G20 cần hành động mạnh mẽ hơn.
Để thúc đẩy nhu cầu, đẩy mạnh cải cách cơ cấu và thương mại.
提高能源可及性，发展普惠金。 Hãng thông tấn AFP dẫn lời một quan chức cấp cao trong Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết.
Hôm nay, Ngoại trưởng nước này John Kerry và người đồng cấp Nga Sergei Lavrov đã không đạt được thỏa thuận.
Nhằm giảm bớt giao tranh ở Syri, đồng thời khẳng định vẫn còn nhiều bất đồng giữa hai nước.
Theo nguồn tin của AFP, vòng đàm phán mới giữa hai nhà ngoại giao hàng đầu của Nga và Mỹ.
Bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 ở thành phố Hàng Châu đã kết thúc mà không đạt được thỏa thuận nào.
Trước đó, trong thư gửi phe đối lập Syria, đặc phái viên Mỹ về Syria Michael Ratney nói rằng.
Một thỏa thuận về Syri đang được Nga và Mỹ thảo luận liên quan đến một thỏa thuận ngừng bắn trên toàn Syri.
Và tập trung vào việc chuyển viện trợ tới Aleppo.
Thỏa thuận này sẽ buộc Nga phải ngăn chặn các máy bay của chính quyền Syri không kích những khu vực.
Do lực lượng đối lập chính nắm giữ và yêu cầu Syri rút quân khỏi một tuyến đường tiếp tế chủ chốt ở phía bắc Aleppo.
Hôm nay, Bộ trưởng phụ trách thủ tục rời khỏi Liên minh châu Âu của Anh sẽ trình chi tiết kế hoạch của chính phủ nước này lên Quốc hội.
Trong bối cảnh cộng đồng khu vực và quốc tế đang băn khoăn về cách thức thúc đẩy tiến trình này.
Kể từ sau cuộc trưng cầu ý dân ngày 23 tháng 6, chính phủ Anh vẫn chưa cụ thể hóa kế hoạch thực hiện quyết định.
Của cử tri.
Thay vào đó, chính phủ Anh tập trung vào việc chuẩn bị cho các cuộc đàm phán chính thức để rời khỏi EU.
Nhưng tiến trình này chưa thể khởi động trong năm nay.
Phát biểu trước khi trình kế hoạch chi tiết lên Quốc hội hôm nay, Bộ trưởng phụ trách tiến trình rời khỏi Liên minh châu Âu.
Ông David Davis cam kết bước đi này sẽ mang lại tự do mới, cơ hội mới và chân trời mới cho nước Anh.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh Theresa May hôm qua cho biết kế hoạch trình Quốc hội sẽ phác họa mối quan hệ.
Mà nước Anh muốn có đối với Liên minh châu Âu. Tuyên bố đưa ra trong bối cảnh Liên minh châu Âu.
Và nhiều nền kinh tế lớn khác trên thế giới lo ngại rằng sự chậm trễ của tiến trình đưa nước Anh rời khỏi ngôi nhà chung.
Sẽ kéo theo những bất ổn làm tổn hại đến thị trường và dòng vốn đầu tư.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.